Sau một thời gian điều tra, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã có đủ cơ sở.
Kết luận 5 chiếc xe Lexus trị giá hàng chục tỷ đồng được nhập về cảng Tiên Sa là vật chứng của vụ án buôn lậu nên đã ra quyết định xử lý bằng hình thức tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Theo đó, từ ngày 6 tháng 1 năm 2013 đến ngày 21 tháng 1 năm 2013, công ty trách nhiệm hữu hạn giao nhận Phương Nam có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh nhận được thông báo về việc nhận hàng là 5 chiếc xe ô tô Lexus tại cảng Đà Nẵng.
Tuy nhiên, công ty này đã có văn bản từ chối nhận hàng với lý do hàng chuyển bị nhầm cảng đến.
Nghi ngờ vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật nên Cục Hải quan thành phố Đà Nẵng đã gửi hồ sơ đề nghị cơ quan công an điều tra làm rõ.
Qua quá trình thu thập tài liệu, cơ quan điều tra đã chứng minh 5 chiếc xe nói trên là vật chứng của vụ án buôn lậu từ nước ngoài về Việt Nam.
Tuy nhiên, đến ngày 5 tháng 11, vụ việc nói trên đã hết thời hạn điều tra, cơ quan công an chưa chứng minh được bị can nên đã đình chỉ điều tra và tịch thu sung công quỹ nhà nước 5 chiếc xe theo quy định.